Dự kiến từ tháng 9 năm nay, Hà Nội sẽ thí điểm kiểm soát khí thải xe máy, thu xe máy cũ để đổi xe máy mới nhằm đảm bảo vệ môi trường.
Thông tin từ Sở Tài nguyên và Môi trường tp Hà Nội.
Tri cục Bảo vệ môi trường Hà Nội và lực lượng chức năng kiểm soát giao thông trên đường sẽ phối hợp với Hiệp hội các nhà sản xuất xe máy Việt Nam.
Tiến hành lập chốt tại các đại lý của hãng để kiểm tra ngẫu nhiên 3.000 đến 5.000 xe máy cũ lưu thông trên đường.
Xe được đưa vào chốt để đo khí thải, kiểm tra tiêu chuẩn an toàn.
Từ số liệu kiểm tra sẽ có đánh giá kèm theo khuyến cáo về chất lượng xe đối với người sử dụng và cơ quan quản lý nhà nước.
Người dân hoàn toàn có thể biết rõ được mức độ an toàn của phương tiện sau khi kiểm tra về thông số khí thải xả ra.
Và có thể đưa ra lựa chọn bảo dưỡng, sửa chữa hoặc đổi cũ lấy mới.